Nhìn chung, việc ăn nấm bị nấm mốc có thể gây ra những tác động tiêu cực không hề nhỏ đối với sức khỏe.
Điều này bạn cần để biết cách bảo quản nấm đúng cách và xử lý kịp thời khi phát hiện nấm bị mốc. Hãy luôn lưu ý đến sức khỏe của mình và lựa chọn thực phẩm một cách thông minh. Ngộ độc thực phẩm thì thường diễn ra đặc biệt là sắp đến mùa hè thì quá trình bảo.